hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khu vực cửa khẩu. Văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố.
Tại cuộc họp giao ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Tại cuộc họp, Chủ tịch Phan Văn Mãi đã đề ra nhiều công việc cần tập trung trong thời gian tới.
Cụ thể, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố giao Sở Y tế tiếp tục theo dõi sát tình hình diễn biến dịch bệnh.
Trên địa bàn thành phố, nhất là biến chủng Omicron để kịp thời cảnh báo và có các biện pháp ứng phó.
Đồng thời, ngành y tế cần phối hợp với các đơn vị liên quan tăng cường kiểm dịch y tế tại khu vực cửa khẩu.
Chủ động tâm soát để phát hiện sớm sự xuất hiện của biến chủng mới.
Trường hợp phát hiện ca dương tính f tại khu vực cửa khẩu biên giới.
Các đơn vị tổ chức giải trình tự gen đối với những mẫu xét nghiệm dương tính.
Có kế hoạch cách ly, điều trị riêng biệt cho các trường hợp nhiễm biến chủng Omicron.
Bên cạnh đó, ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp tiếp tục tập trung thực hiện tốt công tác quản lý.
Tổ chức chăm sóc f tại nhà và tại cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Sở Y tế thực hiện tốt nhiệm vụ quản lý và sử dụng thuốc điều trị, đảm bảo hiệu quả đúng mục đích.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine và chuẩn bị các điều kiện cần thiết để tiêm liều bổ sung và tiêm liều nhắc lại.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cũng chấp thuận đề xuất của Sở Y tế về việc triển khai thực hiện chiến dịch.
Bảo vệ người có nguy cơ, giao Sở Y tế khẩn trương hoàn thiện kế hoạch và triển khai thực hiện.
Công an thành phố, Bộ Tư lệnh thành phố phối hợp với Sở Y tế khẩn trương xây dựng và triển khai sớm thế trận y tế.
Ngoài ra, các địa phương tiếp tục mở rộng các hoạt động kinh tế trên địa bàn.
Trên tinh thần tập trung thực hiện nghiêm túc các biện pháp đảm bảo an toàn, phòng chống dịch với nhiều mô hình cách làm hay.
Tiếp đó, một tin tức khác cũng rất quan trọng liên quan đến biến thể mới Omicron.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết.
Trong trường hợp ghi nhận ca nhiễm covid mười chín từ biến chủng Omicron.
Ngành y tế sẽ đưa vào bệnh viện giã chiến số 12.
Bệnh viện này đang trống và nằm ở thành phố Thủ Đức, tương đối biệt lập.
Bên cạnh đó, ngành y tế tp hcm sẽ có bộ phận tăng cường để đáp ứng tình huống số bệnh nhân tăng cao.
Tại buổi họp báo định kỳ về phòng chống dịch COVID-19 ở tp hcm chiều ngày 6.
Nhiều phóng viên đặt câu hỏi về việc ngành y tế tp hcm đã phát hiện biến chủng Omicron chưa và biện pháp ứng phó.
Trả lời, ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho biết.
Hiện tại, tp hcm chưa ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Để ứng phó biến chủng này, ngành y tế tập trung ngăn chặn nguy cơ từ nguồn xuất nhập cảnh chính thức.
Như cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng Sài Gòn.
Cụ thể, người nhập cảnh đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín và cách ly tập trung 7 ngày.
Theo dõi tại nhà thêm 7 ngày.
Trường hợp người nhập cảnh dương tính, HCDC sẽ phối hợp Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Giải trình tự gen để phân tích.
Đối với nguy cơ nhập cảnh chui qua đường bộ ở Tây Ninh, Long An và các tỉnh biên giới phía Bắc.
Ngành y tế đã phối hợp lực lượng công an để ra soát, kiểm soát, ngăn chặn.
Bệnh viện giả chiến số 12 ở tp Thủ Đức hiện đang còn trống sẽ là nơi tiếp nhận điều trị covid mười chín.
Cho các ca nhiễm biến chủng Omicron trên địa bàn tp hcm.
Chuyển sang diễn biến mới nhất về tình hình dịch khá căng thẳng ở Hà Nội.
Mới đây, sau khi vượt ngưỡng hơn 700 ca, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Tùy theo cấp độ dịch, thành phố có thể hạn chế hoặc dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu.
Theo đó, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 trong những ngày gần đây.
Với số lượng ca covid mười chín mắc mới ngoài cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Theo đó, thành phố đề nghị Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng trên địa bàn.
Khẩn trương triển khai trạm y tế lưu động để thu dung cách ly, quản lý theo dõi.
Điều trị người nhiễm covid mười chín f tại nhà và tại các cơ sở tại chỗ của quận, huyện, thị xã.
Ngoài ra, các địa phương thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để hỗ trợ các trạm y tế lưu động, gồm các lực lượng tình nguyện của phụ nữ, đoàn thanh niên.
Sinh viên, giáo viên tuổi dưới 50 đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thực hiện nhiệm vụ.
Cụ thể, tiếp nhận thông tin từ người nhiễm covid mười chín tại nhà theo quy định, lấy mẫu xét nghiệm.
Hướng dẫn các biện pháp thực hiện cách ly tại nhà, ghi chép các thông tin nhận được từ người cách ly tại nhà.
Thông báo ngay cho các cán bộ y tế của trạm y tế lưu động và các nhiệm vụ khác được giao.
Được hưởng các chế độ phòng chống dịch theo quy định từ nguồn ngân sách địa phương theo phương châm bốn tại chỗ.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm tập huấn, hướng dẫn cho tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để theo dõi sức khỏe cho người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã ra soát, tiếp tục triển khai có hiệu quả việc cách ly tại nhà.
Cho đối tượng tiếp xúc gần F1 theo hướng dẫn của thành phố.
Và Bộ Y tế về việc giảm thời gian cách ly, thí điểm cách ly F1 tại nhà, quản lý điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Đặc biệt, thành phố yêu cầu các quận huyện đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã, phường, thị trấn.
Và nhỏ nhất có thể kịp thời điều chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, bảo đảm công tác phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Trong đó bao gồm việc hạn chế hoặc dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn, tùy theo cấp độ dịch.
Như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động.
Sự kiện tập trung đông người, báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố theo quy định.
Hiện tại, Hà Nội vẫn đang cho phép các hoạt động tập thể dục ngoài trời, cắt tóc gội đầu.
Hàng ăn được bán tại chỗ đến 21 giờ hàng ngày.
Tuy nhiên, các hoạt động như vũ trường, quán bar chưa được mở cửa trở lại.
Tin tiếp theo, liên tiếp một tuần qua, số ca mắc COVID-19 của thành phố tiếp tục tăng cao.
Theo lãnh đạo CDC Hà Nội, tùy vào mức độ cấp độ dịch cụ thể, thành phố sẽ có các biện pháp chống dịch COVID-19 phù hợp.
Có thể thấy.
Do số f liên tục tăng, Hà Nội chỉ còn 7 đơn vị hành chính cấp huyện đạt cấp độ 1, giảm 12 đơn vị so với tuần trước.
Đáng lo ngại, trong một tuần qua, từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 5 tháng 12.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 3.468 ca dương tính, trong đó có khoảng 40% là ca mắc tại cộng đồng.
Đây cũng là tuần ghi nhận số ca mắc tăng cao kỷ lục, giao động từ 400 đến 600 ca một ngày.
Riêng ngày 4 tháng 12, ghi nhận nhiều ca mắc nhất lên tới 628 ca.
Đáng chú ý mới đây, Hà Nội đã công bố đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, chỉ có 7 huyện đạt cấp độ 1 nguy cơ thấp màu xanh, gồm có Ba Vì, Phú Xuyên, Phúc Thọ, Sóc Sơn, Sơn Tây, Thạch Thất, Ứng Hòa.
Quận huyện còn lại được đánh giá ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình màu vàng.
Trước việc liên tiếp vượt 400 ca Covid một ngày, nhiều người dân lo ngại Hà Nội có tính đến phương án giãn cách diện rộng.
Trả lời câu hỏi này, lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng.
Một trong những nguyên nhân khiến F gia tăng trong thời gian qua là do bộ phận người dân chưa thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Nhiều người dân chưa thực sự tuân thủ nghiêm nguyên tắc 5K, vẫn thường xuyên tụ tập đông người.
Do đó, nếu người dân nâng cao ý thức phòng chống dịch sẽ góp phần giảm f cộng đồng.
Theo lãnh đạo CDC Hà Nội, tùy vào từng cấp độ dịch cụ thể, thành phố sẽ có các biện pháp chống dịch covid mười chín phù hợp.
Do đó, mặc dù số f tăng nhưng thành phố sẽ không giãn cách diện rộng như trước đây.
Hà Nội luôn bám sát theo chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trước mắt, trong bối cảnh F gia tăng nhanh, Hà Nội đã thay đổi trong chiến lược chống dịch, đặc biệt các biện pháp cách ly, điều trị.
Thành phố đã cho phép cách ly F1 và điều trị F thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Về vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho rằng.
Khi thành phố chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thì số mắc tăng lên là khó tránh khỏi. Điều này nằm trong dự liệu của chính quyền.
Theo bà Hà, thành phố đã xây dựng kịch bản tình huống có 100 ca mắc.
Ý thức phòng dịch không chủ quan của người dân và sự quyết liệt của chính quyền địa phương là yếu tố rất quan trọng.
Hà Nội vẫn kiên định với các giải pháp trong công tác chống dịch.
Như tại tuyến y tế cơ sở, thực hiện điều tra, truy vết một cách sớm nhất.
Khi phát hiện F, nhân viên y tế sẽ tiếp cận sớm nhất, nhanh nhất để đáp ứng dịch vụ y tế cho người dân.
Bà Hà thông tin.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Mặc dù số ca nhiễm covid mười chín tại Hà Nội những ngày qua liên tục tăng cao.
Nhưng trong tầm kiểm soát, không đáng lo ngại.
Bên cạnh đó, thành phố đã cho phép triển khai điều trị F, cách ly F1 tại nhà.
Quan trọng nhất với Hà Nội lúc này làm sao để triển khai tốt nhất việc điều trị f tại nhà.
Theo ông Hùng, thành phố cần nắm rõ tỷ lệ người bị nhiễm covid mười chín nặng.
Ra soát trường hợp cao tuổi, tăng cường truyền thông để người cao tuổi chưa tiêm vaccine đi tiêm.
Nhiều người nhiễm sẽ quá tải hệ thống điều trị, nhưng cho điều trị tại nhà để củng cố lại hệ thống.
Và điều trị từ xa sẽ giải quyết được việc, không lo bị quá tải.
Đưa ra khuyến cáo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Nước ta đã xác định thích ứng an toàn với dịch bệnh, vì vậy nếu có triệu chứng.
Người dân cần phải đi khám ngay để được hướng dẫn và điều trị kịp thời.
Đồng thời, ông Nga cũng cho rằng đối với các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất.
Cần có xét nghiệm định kỳ cho công nhân, người lao động để phát hiện ngăn chặn dịch bệnh kịp thời.
Bên cạnh đó, khi đã tiêm đủ liều vaccine, đặt miễn dịch cộng đồng, không có nghĩa là không thể nhiễm bệnh.
Mọi người vẫn cần tuân thủ 5K và quy định phòng chống dịch của ngành y tế.
Chính quyền địa phương nếu không muốn rơi vào tình trạng mất kiểm soát.
Tiếp tục đến với Cần Thơ, số ca nhiễm COVID-19 mới tại Cần Thơ tiếp tục gia tăng.
Lãnh đạo Hà Nội đã lập tức gửi công văn đề nghị bệnh viện Chợ Rẫy hỗ trợ về chuyên môn.
Trong điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Công văn của lãnh đạo thành phố Cần Thơ cho biết, kể từ khi chuyển qua trạng thái bình thường mới.
Cần Thơ với vai trò là trung tâm kinh tế, văn hóa, y tế của vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Nên tiếp nhận lượng lớn người dân từ các tỉnh thành khác đến công tác, khám chữa bệnh.
Do đó, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Trong đó nhiều ca được phát hiện qua sàng lọc tại các cơ sở y tế do mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng.
Nhiều ca bệnh không có triệu chứng, không rõ nguồn lây.
Cũng theo Sở Y tế thành phố Cần Thơ, đến ngày 6 tháng 12, tỷ lệ tiêm đủ hai mũi vaccine ngừa COVID-19 của Cần Thơ.
Là 69,5 dân số. Tỷ lệ này với người từ 18 tuổi trở lên là 91.
Báo cáo của Sở Y tế Cần Thơ vào tối cùng ngày cho biết, cùng với số ca nhiễm mới tăng cao.
Thì số ca nhiễm covid mười chín khỏi bệnh trong ngày cũng rất cao với 813 người, trong khi số ca tử vong là 14 người.
Lũy kế từ ngày 8 tháng 7 đến nay, Cần Thơ có 33.106 ca nhiễm, trong đó có 15.319 ca khỏi bệnh, 254 ca tử vong.
Hiện tại Cần Thơ đang có 13.146 f đang điều trị tại nhà, 2.865 ca đang điều trị tại các bệnh viện tầng 2, tầng 3.
Trong đó có 420 ca điều trị ở tầng ba.
Vượt 90 ca so với tổng số giường trong khả năng điều trị.
Trước tình hình số ca nhiễm tăng cao và nhất là sự quá tải ở tầng 3, ngày 5 tháng 12, ông Trần Việt Trường.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ đã có văn bản gửi giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm.
Đề nghị hỗ trợ về mặt chuyên môn cho ngành y tế Cần Thơ trong điều trị COVID-19.
Thông tin đáng chú ý về tình hình Covid-19 hôm nay, nhiều địa phương ở thành phố Hồ Chí Minh, Lâm Đồng tăng cấp độ dịch.
Thừa Thiên Huế, Quảng Ngãi cho F cách ly.
Điều trị tại nhà.
Sở Y tế tp hcm vừa có tờ trình Ủy ban Nhân dân tp hcm về dự thảo kế hoạch tổ chức tiêm vaccine covid mười chín liều bổ sung và nhắc lại.
Đối với liều bổ sung, tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang sử dụng hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong vòng 6 tháng.
Đã được tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày, ưu tiên người từ 50 tuổi trở lên.
Ca nhiễm tăng, nhiều địa phương ở Lâm Đồng lên cấp độ Covid-19 nguy cơ cao.
Tiếp đó, quận 4 tp hcm lên cấp độ thành vùng nguy cơ cao.
Đáng chú ý, tp hcm ghi nhận một địa phương có cấp độ 3 nguy cơ cao là quận 4.
So với tuần trước, tp hcm có ba địa phương tăng cấp độ dịch, gồm hai địa phương tăng từ cấp 1 lên cấp 2 là quận 11 và huyện Cần Giờ.
Một quận tăng từ cấp 2 lên cấp 3 là quận 4.
Có một quận giảm cấp độ dịch so với tuần trước là quận Tân Phú.
Từ cấp 2 xuống cấp 1.
Ninh Thuận có 4 huyện thành phố ở cấp độ 1 phòng chống dịch covid mười chín.
Quảng Ngãi cho phép f tiêm đủ vaccine covid mười chín điều trị tại nhà từ ngày 20 tháng 12.
Chuyển đến những tin tức thế giới đáng chú ý.
Ngày hôm qua, Nga và Nepal thông báo đã ghi nhận các ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Theo giới chức y tế Nga, đã có 10 người trở về từ Nam Phi có kết quả dương tính với virus.

Tuần trước, Tổng thống Vladimir Putin đã yêu cầu chính phủ chuẩn bị kế hoạch phòng chống sự lây lan của biến thể Omicron.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì cung cấp thuốc men, oxy và giường bệnh.
Cùng ngày, Bộ Y tế Nepal thông báo nước này đã ghi nhận hai ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Gồm một người nước ngoài 66 tuổi nhập cảnh Nepal trước đó và một bệnh nhân 71 tuổi có tiếp xúc gần với người nước ngoài trên.
Hiện tại cả hai bệnh nhân đang được cách ly và đang được theo dõi sức khỏe.
Lực lượng chức năng đã truy vết được.
46 người có tiếp xúc với hai bệnh nhân trên và tất cả những người này có kết quả xét nghiệm âm tính.
Bộ Y tế Nepal không thông báo quốc tịch của các bệnh nhân.
Hôm ngày 3 tháng 12, chính phủ Nepal đã cấm nhập cảnh đối với các hành khách đến từ 8 quốc gia châu Phi.
Và đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc nhằm ngăn sự lây lan của biến thể Omicron.
Cho đến nay, biến thể Omicron đã được phát hiện và lây lan ở hơn 40 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Tiếp đó, Nhật Bản ngày hôm qua ghi nhận ca thứ ba nhiễm biến thể Omicron.
Đồng thời là công dân Nhật Bản đầu tiên bị nhiễm biến chủng mới này.
Thông tin về ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên là người Nhật Bản được các nguồn tin chính phủ tiết lộ với Japan Times.
Trước đó cùng ngày, chánh văn phòng nội các Hirokazu Matsuno thông tin.
Một nam giới 30 tuổi từng du lịch tới Italia bị phát hiện nhiễm biến thể Omicron.
Người đàn ông này nhập cảnh Nhật Bản tại sân bay Haneda của Tokyo vào ngày 1 tháng 12.
Bạn đồng hành của người đàn ông 30 tuổi và những hành khách ngồi gần trên chuyến bay.
Cũng đã được xác định.
Các nguồn tin của Japan Times xác nhận người đàn ông 30 tuổi mà chánh văn phòng Matsuno đề cập.
Và ca Omicron thứ ba của Nhật Bản là cùng một người.
Trước đó, Nhật Bản xác nhận ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron vào ngày 30 tháng 11.
Là một nhà ngoại giao Namibia ở độ tuổi 30 tuổi.
Ca Omicron thứ hai ghi nhận ở Nhật Bản là một người đàn ông khoảng 20 tuổi đi từ Peru đến Nhật Bản ngày 1 tháng 12.
Cả hai ca đều được xác nhận trong quá trình sàng lọc tại sân bay Narita, tỉnh Chiba.
Biến thể Omicron đã được phát hiện ở hàng chục quốc gia, bao gồm Mỹ, Australia và một số khu vực châu Âu.
Kể từ khi được Nam Phi báo cáo lần đầu tiên vào tháng trước.
Tại Đông Nam Á, ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận ca đầu tiên nhiễm biến thể Omicron.
Trở thành quốc gia thứ ba trong khu vực ghi nhận ca nhiễm biến thể SARS-CoV-2 mới sau Singapore và Malaysia.
Các nhà khoa học thế giới đang chạy đua tìm hiểu xem biến thể có số lượng đột biến lớn Omicron.
Có khả năng lây truyền cao hơn so với biến thể Delta hay không.
Và biến thể mới liệu có khả năng né miễn dịch hình thành từ vaccine và lần lây lan nhiễm trước đó hay không.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin.
Lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và các cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông.
Để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.